Vùng đất Krongpa xa xôi của tỉnh Gia Lai bấy lâu nay được ví như chảo lửa bởi cái nắng quanh năm.
Sự khô cằn khiến cho vùng đất này trở thành nơi khó khăn nhất của cả địa phương.
Nhưng giờ đây, chính tại nơi khô cằn ấy lại đang vươn mình trỗi dậy khi hàng loạt các dự án điện mặt trời.
Đã và đang mọc lên, tạo điều kiện phát triển kinh tế xã hội trong vùng.
Dự án điện mặt trời Krongpa được triển khai tại xã Chư Gu, huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Với tổng số vốn hơn 1.200 tỷ đồng, khởi công vào tháng 3 và dự kiến sẽ hoàn thành hòa lưới điện vào tháng 11 năm nay.
Với công suất dự kiến là 49 MW và sản lượng điện là 103 triệu kwh một năm.
Dự án điện mặt trời đầu tiên tại địa phương này đang bước vào hoàn thiện những hạng mục cuối cùng.
Xuất phát từ những cái chính sách của về ngành điện về ưu đãi về cái vấn đề mà phát triển cái nguồn năng lượng tái tạo.
Thì công ty cổ phần điện Gia Lai tiến hành là.
Khảo sát trên những cái huyện mà đánh giá về cái tiềm năng bức xạ tốt.
Thì trong những cái huyện đấy là đánh giá được cái huyện Krông Pa này là một cái nơi mà có vùng bức xạ rất là tốt.
Cũng như là những cái thuận lợi về điều kiện về chính quyền cũng như về dân địa phương thì rất là ủng hộ.
Vùng đất Krongpa có số giờ nắng và nhiệt độ cao quanh năm, đất đai cằn cỗi, khó canh tác nông nghiệp.
Những khó khăn đó lại trở thành điều kiện thuận lợi để các nhà đầu tư khảo sát, triển khai các dự án điện mặt trời.
Hiện nay đã có 17 doanh nghiệp đang khảo sát 19 địa điểm tại huyện để thực hiện dự án.
Với tổng công suất khoảng 1.000 MW, đây được xem là động lực để phát triển kinh tế xã hội ở huyện nghèo Krongpa.
Đây là một cái tiềm năng lớn góp phần phát triển cái năng lượng tái tạo chung của quốc gia.
Cũng là cái tiền đề để cho Krông Pa, một cái huyện nông nghiệp, tiếp tục thực hiện chuyển đổi cái cơ cấu kinh tế.
Từ vấn đề giảm cái giá trị của ngành nông nghiệp để tăng cái giá trị công nghiệp trong giai đoạn tới.
Đến thời điểm này, Gia Lai là một trong những địa phương tiên phong triển khai các dự án khai thác năng lượng sạch.
Trong đó có các dự án điện mặt trời ở khu vực Tây Nguyên.
Cùng với các chính sách ưu đãi của nhà nước, tỉnh Gia Lai đang tích cực đồng hành cùng các doanh nghiệp.
Nhằm triển khai các dự án trên theo lộ trình, bảo đảm tiến độ và chất lượng.